Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã họp với các bộ ngành liên quan và thống nhất.
Giữ nguyên thời hạn bằng lái xe 10 năm thay vì rút xuống 5 năm.
Quá trình xây dựng dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ban soạn thảo đưa ra nhiều phương án quản lý tài xế.
Trong đó có đề xuất rút ngắn thời hạn bằng lái xe dưới 9 chỗ ngồi và xe tải loại 3,5 tấn từ 10 năm xuống còn 5 năm.
Mục đích đề xuất rút ngắn thời hạn bằng lái xe là để quản lý tốt hơn sức khỏe của tài xế.
Đây là đề xuất được đưa ra để lấy ý kiến người dân, cơ quan chuyên môn và chuyên gia.
Tuy nhiên đến nay, Bộ Công an nhận thấy với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang được xây dựng.
Và sự liên thông dữ liệu của các bộ ngành khác nhau nên đề xuất giảm thời hạn giấy phép lái xe còn 5 năm là không cần thiết.
Vì vậy sẽ rút đề xuất này khỏi dự thảo luật bảo đảm an toàn giao thông.